Từ nguồn nguyên liệu chính do thành phố Hội An cung cấp. Đặc biệt, trong đêm khai mạc, Chủ tịch Hiệp hội Đầu bếp Quốc tế, ông Thomas Andias Guller sẽ trao giấy chứng nhận Hội An, thủ phủ ẩm thực của Việt Nam cho chính quyền địa phương. Theo ban tổ chức, sự kiện là dịp để tăng cường quảng bá, khẳng định thương hiệu, hình ảnh văn hóa du lịch của thành phố Hội An đến du khách trong và ngoài nước, đồng thời tạo cơ hội để các đầu bếp địa phương giao lưu, trao đổi kinh nghiệm với các chuyên gia ẩm thực hàng đầu thế giới. Ở phần tiếp theo của chương trình, Triều Tiên cảnh báo sẽ thử vũ khí chiến lược mới. Hàn Quốc có thể mất hơn 9 tỷ đô la Mỹ vì lệnh cấm du lịch của Trung Quốc. Truyền thông Triều Tiên hôm nay vừa cảnh báo nước này sẽ thử nhiều loại vũ khí.
Nếu Hàn Quốc và Mỹ tiếp tục cuộc tập trận thường niên.
Đồng thời gọi đây là một bước chuẩn bị cho cuộc xung đột có nguy cơ xảy ra trên bán đảo Triều Tiên.
Bình Nhưỡng tuyên bố việc thử các loại vũ khí chiến lược mới là một quyền rõ ràng của một quốc gia có chủ quyền.
Nhằm tăng cường khả năng tự vệ, bảo vệ an ninh và lợi ích quốc gia trước các mối đe dọa hạt nhân của Mỹ là điều tự nhiên và cần thiết.
Tuy nhiên, Triều Tiên không nêu rõ các vũ khí chiến lược mới và thời điểm tiến hành thử các loại vũ khí này.
Trước đó hôm 12 tháng 2, Triều Tiên đã phóng thử một quả tên lửa tầm trung sử dụng nhiên liệu rắn mạnh hơn.
Và khó phát hiện hơn so với các loại sử dụng nhiên liệu lỏng.
Trong khi đó, cũng liên quan đến tình hình khu vực Đông Bắc Á.
Quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc Hwang Kyo-ahn hôm nay cũng tuyên bố.
Nước này sẽ tiếp tục việc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ.
Tại Hàn Quốc theo đúng kế hoạch.
Liên quan đến việc Trung Quốc cấm người dân du lịch tới Hàn Quốc.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Hàn Quốc vừa cho biết.
Ngành du lịch nước này dự kiến sẽ phải chịu tác động mạnh do ngành này phụ thuộc nhiều vào lượng du khách đến từ Trung Quốc.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Hàn Quốc dự báo số lượng khách du lịch Trung Quốc tới Hàn Quốc có thể giảm một nửa.
Đồng thời cho biết đang xem xét các biện pháp khắc phục.
Theo Tổ chức Du lịch Hàn Quốc KTO, 8,06 triệu lượt khách Trung Quốc tới Hàn Quốc trong năm 2016.
Mỗi khách chi tiêu trung bình hơn 2.000 đô la Mỹ.
Như vậy, nếu lượng khách đến từ Trung Quốc giảm một nửa, ngành du lịch Hàn Quốc có thể thất thu hơn 9 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, các nhà hàng hay cửa hàng miễn thuế cũng sẽ chịu ảnh hưởng nặng nề.
Năm 2016, tổng doanh thu của các cửa hàng miễn thuế là khoảng 10,6 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó 70% đến từ khách du lịch Trung Quốc.
Tổng tham mưu trưởng các lực lượng vũ.
Trang, Thứ trưởng Quốc phòng Nga Valery Gerasimov.
Và Chủ tịch Ủy ban quân sự Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, tướng Petr Pavel.
Vừa tiến hành điện đàm theo sáng kiến từ phía NATO.
Đây là cuộc tiếp xúc quân sự cấp cao đầu tiên của Nga và NATO.
Kể từ khi NATO đơn phương đóng băng quan hệ với Nga vào hồi năm 2015.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, trong khuôn khổ cuộc điện đàm.
Hai bên đã thảo luận các vấn đề an ninh.
Triển vọng khôi phục quan hệ hợp tác Nga NATO trong lĩnh vực quân sự.
Ngăn ngừa đụng độ và việc các đại diện NATO tham gia các hoạt động quốc tế do Bộ Quốc phòng Nga tổ chức.
Thứ trưởng Quốc phòng Nga Valery Gerasimov cũng đã thể hiện quan ngại với Chủ tịch Ủy ban Quân sự NATO.
Tướng Petr Pavel về việc NATO tăng cường các hoạt động quân sự sát biên giới Nga.
Phía Nga cũng thông tin đến phía NATO các vấn đề quốc tế then chốt và các cuộc tập trận.
Mà Bộ Quốc phòng Nga sẽ tổ chức trong năm hai nghìn hai mươi.
Hai bên khẳng định sự cần thiết của việc Nga và NATO cùng hành động chung.
Nhằm giảm căng thẳng và làm ổn định tình hình tại châu Âu.
Hai bên cũng nhất trí tiếp tục tổ chức các cuộc đối thoại tương tự giữa Nga và NATO.
Một tòa án Hàn Quốc vừa thông báo sẽ tiến hành phiên tòa đầu tiên vào ngày 9 tháng 3.
Nhằm lấy lời khai của lãnh đạo tập đoàn Samsung Jay Lee.
Người đang đối mặt với các cáo buộc hối lộ trong vụ bê bối tham nhũng gây chấn động của nước này. Ông Jay Ely.
48 tuổi, lãnh đạo thế hệ thứ ba của tập đoàn hàng đầu Hàn Quốc Samsung.
Hôm 28 tháng 2 đã bị truy tố về nhiều tội danh.
Trong đó có việc hứa hẹn chi trả khoảng 37,24 triệu đô la Mỹ cho bà Choi Soon-sil.
Người bạn thân của Tổng thống bị luận tội Park Geun-hye, ông Jay E. Lee đã bị bắt giữ ngày 17 tháng 2 vừa qua do bị nghi đóng vai trò trong vụ tham nhũng liên quan đến bà Park.
Hàn Quốc đang đối mặt với bê bối chính trị xoay quanh bà Choi Soon-sil.
Nhân vật bị cáo buộc lợi dụng mối quan hệ gần gũi với Tổng thống Park.
Để ép các công ty trong nước quyên góp gần 70 triệu đô la Mỹ cho các tổ chức phi lợi nhuận.
Bà Choi bị cáo buộc là sử dụng số tiền này để trục lợi.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.